Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết là sẽ giảm 10% giá vé tàu cho các thí sinh thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia và nhập học vào các trường đại học cao đẳng năm 2000.
Mức giảm giá vé nêu trên được áp dụng cho thí sinh thi tốt nghiệp và khi nhập học vào các trường đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp, học viện và dạy nghề.
Mỗi giấy báo thi, thẻ dự thi học sinh, giấy báo nhập học được giảm một vé cho thí sinh và một vé cho thân nhân đi cùng nếu có.
Giảm một lượt đi và một lượt về đối với học sinh dự thi, giảm một lượt đi đối với học sinh đi nhập học vào các trường đại học, cao đẳng, trung học chuyên nghiệp, học viện dạy nghề.
Khi mua vé, thí sinh cần xuất trình giấy chứng minh nhân dân hoặc thẻ học sinh kèm theo giấy báo thi, thẻ dự thi đối với học sinh dự thi.
Kèm theo giấy báo nhập học đối với học sinh đi nhập học vào các trường đại học. Thời gian giảm giá đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2000.